Do ảnh hưởng của các đợt không khí lạnh liên tục tăng cường những ngày qua đã khiến cho nhiệt độ tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Lào Cai liên tục giảm sâu.
Sáng nay ngày 18 tháng 12, nhiệt độ đo được tại khu du lịch quốc gia Sapa chỉ còn 4 độ C.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai cho biết, khối không khí lạnh vẫn đang tiếp tục tăng cường xuống các tỉnh miền Bắc, trong đó có Lào Cai.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường đã làm cho Lào Cai có mưa nhỏ vài nơi, gió đông nam cấp 2 đến cấp 3, vùng cao gió đông bắc cấp 3, nhiệt độ cao nhất các khu vực giảm khoảng 2 độ C.
Trời chuyển rét đậm, rét hại trên diện rộng vào đêm và sáng, vùng núi rét hại nặng đến rất nặng, đặc biệt tại khu du lịch quốc gia Sapa nhiệt độ thấp nhất chỉ còn 4 độ C.
Nhiệt độ thấp kéo dài đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống sản xuất của người dân.
Riêng tại Sapa từ ngày 19 tháng 11 đến ngày 13 tháng 12 đã có 76 con trâu bò.
Trước tình hình đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các đơn vị chức năng khẩn trương thực hiện các biện pháp phòng chống rét cho người dân và gia súc trên địa bàn.
Đồng thời tăng cường công tác dự báo để người dân nắm được tình hình thời tiết, tuyên truyền, cảnh báo đối với du khách khi đến với Sapa phải trang bị đủ ấm.
Các công ty, đơn vị lữ hành phải bảo đảm đầy đủ các thiết bị an toàn khi thực hiện các tour du lịch.